Hôm nay ngày 4 tháng 4, tàu cá mang số hiệu QNG 90399 TS do ông Đặng Dũng.
Chú ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm chủ tàu, kiêm thuyền trưởng.
Đã đưa 4 trong số 8 ngư dân trên tàu cá bị đâm chìm ở Hoàng Sa cập bờ an toàn.
Sau khi tàu cá đưa các ngư dân bị nạn cập bờ, các chiến sĩ trạm kiểm soát biên phòng Sa Kỳ.
Đã tiến hành lấy lời khai từ các ngư dân.
Cơ quan chức năng cũng kịp thời triển khai biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Phun thuốc tiêu độc khử trùng tại khu vực cảng, đo thân nhiệt và đưa tất cả ngư dân trên tàu.
Về trung tâm y tế huyện Bình Sơn để cách ly tập trung, tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Trên chiếc tàu vừa cập bến đó thì phải được đưa đi cách ly tập trung. Hiện tại là có dân là nói chung là sức khỏe đang tốt. Trước đó khoảng 3 giờ ngày 2 tháng 4, tàu cá của Quảng Ngãi mang số hiệu QNG 90617 TS.
Do anh Trần Hồng Thọ, 33 tuổi, chú xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Làm chủ. Trên tàu có 8 thuyền viên. Khi đang hoạt động tại vùng biển Hoàng Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam.
Thì bị tàu Trung Quốc đâm chìm. Nhận được tin báo, ba tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi cùng chạy đến cứu nạn.
Cứu hộ và hỗ trợ các ngư dân bị nạn. Hiện 4 ngư dân vào bờ, 4 ngư dân còn lại dự kiến sẽ được tàu cá.
QNG 90929 TS đưa vào đất liền trong ngày tới.